Thưa quý vị, không phải là bác sĩ, nhân viên y tế nhưng vẫn làm nghề phẫu thuật thẩm mỹ.
Thậm chí là đào tạo nghề phẫu thuật thẩm mỹ hiện là một hiện tượng có thật và đang tồn tại ngang nhiên.
Xin mời quý vị cùng phóng viên INTV tìm hiểu về thực trạng này.
Nhiễm trùng, co cơ, khô giác mạc. Đó là trường hợp của chị Bảo Lâm ở Thanh Hà, Hải Dương.
Sau khi phẫu thuật thẩm mỹ nhấn mí mắt tại một cơ sở spa tại Hà Nội, dạy học viên thực hành học nghề.
Hai bên trao đổi, chị Thanh có đồng ý với tôi là do tay chị Thanh trực tiếp cắt mí cho tôi để học viên quan sát.
Trong quá trình làm nhưng mà chị Thanh lại hoàn toàn trực tiếp chỉ đạo Thủy là khâu ở đâu, cắt ở đâu.
Và Thủy hoàn toàn làm theo lời Thanh nói như thế.
Sau 6 ngày thì tôi thấy mắt tôi bị mủ, tôi thông báo với Thanh là mắt tôi có mủ.
Thì chị Thanh nói với tôi là không sao đâu.
Tôi có đi Viện Mắt Trung ương khám và Viện 108 khám.
Thì bác sĩ đều kết luận là mắt tôi bị nhiễm trùng nặng, bị loét vết mổ và bị hở mi, gây khô giác mạc.
Theo lời kể của chị Bảo Lâm, vào vai người đi học nghề, chúng tôi tìm đến một địa chỉ quảng cáo trên trang Facebook.
Một ngôi nhà không hề có biển hiệu là spa hay thẩm mỹ viện.
Một căn phòng nhỏ được quay lại với mấy chiếc bàn spa và ít đồ nghề.
Phòng ốc bừa bộn, bẩn thỉu.
Chủ cơ sở đang thực hiện một ca phẫu thuật tạo hình môi cho một khách hàng.
Vừa làm, chủ cơ sở vừa tiếp chúng tôi. À, em dạy lý thuyết và thực hành trên mẫu thật luôn. Học cái gì của em đối với em chỉ dạy đúng một ngày thôi.
Không phải là một bác sĩ có bằng cấp chuyên môn hay thậm chí là một nhân viên y tế.
Nhưng lại cầm dao phẫu thuật cho khách hàng, dạy nghề chỉ trong có một ngày.
Thậm chí, muốn có các loại giấy chứng nhận để tạo niềm tin cho khách hàng.
Cũng có thể lo liệu được một cách dễ dàng.
Thực trạng này đang ngang nhiên tồn tại mà không hề có bất cứ sự quản lý nào của các cơ quan chức năng.
Mặc dù hết sức là nỗ lực trong công tác quản lý.
Chúng tôi cũng gặp rất là nhiều khó khăn.
Nhân lực thì còn hạn chế, các cơ sở thì còn quá nhiều.
Và đặc biệt là ý thức của người dân sử dụng dịch vụ.
Người dân sử dụng dịch vụ thông qua hình thức quảng cáo.
Thông qua sự truyền miệng mà không quan tâm tới cái việc mà.
Những cái thông tin mà Sở Y tế đã đưa đầy đủ trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Đây là một cái hiện tượng rất là nguy hiểm.
Một cái trào lưu mà nó dẫn tới những hậu quả khôn lường.
Và điều này là về luật định là không được phép.
Để mà làm được cái phẫu thuật thẩm mỹ, người ta phải đào tạo từ 3 đến 5 năm qua các cái chương trình đặc biệt.
Và các bác sĩ chuyên khoa lúc ấy mới được thực hành trên bệnh nhân.
Hiện tượng này đang như một tảng băng chìm, trôi tự do, không có sự kiểm soát.
Nó đã, đang và sẽ còn gây ra những hậu quả khôn lường cho những người có nhu cầu làm đẹp.
Đã đến lúc chúng ta cần.
Phải có những biện pháp quản lý hoạt động thẩm mỹ.
Để không còn những trường hợp đau lòng như thẩm mỹ viện Cát Tường năm 2013.
Vâng, theo dõi phóng sự này, bản thân tôi cũng cảm thấy rất lo lắng cho những ai đang có ý định đi làm đẹp mà chưa có sự tìm hiểu kỹ càng.
Và để hiểu rõ hơn về vấn đề này, xin mời quý vị tiếp tục theo dõi chương trình Alo 389 phát sóng vào lúc 19 h 45 phút tối nay trên INTV.